Hôm nay là ngày đầu tiên các thẩm mỹ viện, spa làm đẹp được hoạt động trở lại sau hơn 3 tháng đóng cửa.
Chị em phụ nữ hào hứng vui mừng đi làm đẹp khiến nhiều cơ sở trong tình trạng quá tải.
Theo ghi nhận của phóng viên vào 18 giờ tối ngày 14 tháng 10, dù trời đang mưa khá nặng hạt, kèm gió rét.
Thế nhưng nhiều cơ sở làm đẹp tại các khu phố lớn của Hà Nội vẫn kín lịch, khách chờ hàng tiếng đồng hồ để đến lượt.
Dù vậy, ai cũng trong tâm thế thoải mái, phấn khởi bởi họ đã mong chờ ngày này từ rất lâu rồi.
Một số người còn vui vẻ chia sẻ rằng, ngay khi có thông báo chính thức của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc cho phép các cơ sở thẩm mỹ hoạt động trở lại, họ đã gọi điện đặt lịch ngay trong ngày đầu tiên làm việc.
Cũng theo các chủ spa, ngay khi có thông báo chính thức,
Họ đã huy động nhân viên các bộ phận nhắn tin cho các khách hàng cũ để hẹn thời gian đến làm đẹp.
Thế nhưng chưa kịp nhắn tin, lượng khách chủ động đặt lịch quá đông, bao gồm cả khách cũ và khách mới.
Khiến bộ phận chăm sóc khách hàng bị quá tải, khiến nhiều khách hàng phải chờ khá lâu.
Không ít người cảm thấy thất vọng khi bị dời lịch sang ngày khác.
Tất cả khách hàng khi đến làm đẹp cần tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch COVID-19.
Các kỹ thuật viên tại spa đều đã tiêm đủ 2 mũi vaccine và phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình làm việc.